Những năm qua, nhờ sự lãnh đạo, chỉ đạo, quan tâm, nỗ lực của Đảng, Nhà nước, Bộ Quốc phòng, Quân chủng Hải quân.
Sự chung tay của đồng bào cả nước, các cơ quan, doanh nghiệp và kiều bào hướng về Trường Sa.
Đời sống vật chất cũng như tinh thần của quân và dân trên đảo đã tốt hơn rất nhiều.
Đang từng bước hành chính hóa để đưa Trường Sa gần với đất liền hơn.
Với tinh thần cả nước vì Trường Sa, Trường Sa vì Tổ quốc.
Nhiều phong trào hành động thiết thực, nghĩa cử cao đẹp hết lòng ủng hộ Trường Sa đã xuất hiện.
Để quân và dân huyện đảo có cuộc sống ngày một tốt hơn.
Thế trận và tinh thần giữ đảo ngày càng mạnh mẽ hơn, vững chắc hơn.
Thưa quý vị, được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, quân và dân cả nước.
Cùng sự chung tay của các doanh nghiệp, quần đảo Trường Sa đã và đang thay đổi từng ngày.
Trong hành trình ra thăm quần đảo Trường Sa và nhà giàn DK1.
Các phóng viên truyền hình nhân dân đã được chứng kiến một tinh thần của sự đoàn kết vững mạnh.
Từ khắp mọi miền của Tổ quốc, cùng nhau chung tay hướng về Trường Sa bằng những hành động thiết thực.
Nhiều công trình hạ tầng được xây dựng đã góp phần cải thiện đời sống vật chất và tinh thần của quân dân trên huyện đảo.
Tất cả nghĩa cử cao đẹp đó đều hướng về một mục tiêu duy nhất.
Đó là bảo vệ và phát triển Trường Sa, biểu tượng của chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Bộ mặt của Trường Sa đã có nhiều đổi thay.
Được sự quan tâm chăm lo của Đảng, Nhà nước, của các ban bộ ngành trung ương.
Của cấp ủy chính quyền các địa phương, các doanh nghiệp và nhân dân cả nước.
Thì hiện nay đời sống của cán bộ chiến sĩ quân và dân trên đảo Trường Sa đã bớt phần nào cái khó khăn.
Đây là điều kiện rất thuận lợi để cho cán bộ chiến sĩ hoàn thành tốt cái nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước, nhân dân giao phó.
Trong cái thời gian vừa qua thì thực hiện nghị quyết Trung 8 khóa 12 về chiến lược phát triển bền.
Vững kinh tế biển đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Thì Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương cũng đã lãnh đạo chỉ đạo đối với các đảng ủy.
Cụ thể hóa các quan điểm, mục tiêu, nội dung trong nghị quyết để triển khai.
Thực hiện phù hợp với thực tiễn của các đảng bộ, tập đoàn, tổng ty, ngân hàng, đơn vị trong khối.
Cụ thể, các cái tập đoàn tổng ty theo cái chức năng nhiệm vụ của mình thực hiện tốt cái nhiệm vụ phát triển kinh tế gắn với quốc phòng an ninh.
Ủng hộ tích cực xây dựng các công trình phục vụ quân và dân trên đảo Trường Sa và các điểm đảo.
Tôi rất là cảm động và thấy rằng đó là tình cảm, đó là trách nhiệm đối với Trường Sa của các cơ quan đơn vị mà đặc biệt là các doanh nghiệp.
Trong vòng nửa thế kỷ qua, Trường Sa đã trở thành biểu tượng của sự kiên cường, quyết tâm và lòng dũng cảm của người Việt Nam.
Để bảo vệ và phát triển quần đảo, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta không ngừng dành.
Những tình cảm quý báu và đầu tư đúng mức, trong đó phải kể đến sự chung tay của các đơn vị trực thuộc Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương.
Điển hình mới đây, trong hải trình đến với Trường Sa năm 2024.
Bên cạnh việc tổ chức khánh thành công trình cơ sở y tế và nhà văn hóa đa năng đảo Tốc Tan Xê.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam cũng phối hợp với Quân chủng Hải quân.
Trao tặng trạm y tế tại đảo Trường Sa lớn 12,5 tỷ đồng để mua sắm trang thiết bị đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh cho quân và dân trên huyện đảo.
Thông qua cái hỗ trợ thì chúng tôi cũng mong muốn là có cái đóng góp một phần nhỏ đối với cái việc duy trì cuộc sống của nhân dân trên đảo.
Và có được cái điều kiện chăm sóc về y tế tốt hơn, góp phần để cứu chữa bệnh cho bà con ngư dân vươn xa bám biển.
Rất nhiều người không may bị bệnh trong quá trình đi đánh bắt xa bờ.
Có thể được cứu chữa tại các trạm xá của huyện đảo Trường Sa.
Mỗi một hành động của chúng ta đóng góp được, dù lớn dù bé, đóng góp được một chút gì đó sức lực, trí tuệ, vật chất, tinh thần cho đất nước, cho Tổ quốc.
Đó là góp phần bảo vệ bình yên của đất nước để dân tộc chúng ta trường tồn, góp phần bảo vệ Trường Sa thân yêu, góp phần phát triển kinh tế xã hội là tiền đề cho đất nước mình tiến lên.
Đóng góp và xây dựng những công trình, những cơ sở vật chất, những cái nhà văn hóa đa năng các quần đảo.
Góp một hòn đá để xây dựng đảo Trường Sa, góp một cây cây xanh để xây dựng cho đảo.
Mọi cán bộ nhân viên chúng tôi hướng về Trường Sa.
Có thể sự đóng góp của chúng tôi chưa được nhiều, nhưng chúng tôi kỳ vọng rằng sau chuyến đi này, cái sự lan tỏa này thì chúng tôi sẽ kêu gọi mọi cán bộ, nhân viên, người lao động, kêu gọi tổng công ty có những hoạt động thiết thực hơn, đóng góp hơn, hiệu quả hơn.
Với tinh thần Trường Sa vì cả nước, các cán bộ chiến sĩ trên quần đảo Trường Sa.
Luôn nêu cao tinh thần chiến đấu với sự kiên trì và quyết tâm cao, vượt qua mọi khó khăn để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Với các anh, đó không chỉ là trọng trách mà còn là vinh quang khi được góp phần vào việc bảo vệ, xây dựng Trường Sa mạnh mẽ về phòng thủ, tốt về lối sống và đẹp về cảnh quan môi trường.